Khoảng 2 giờ sáng nay tại thị trấn Còng, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa bất ngờ bốc cháy.
Ngọn lửa bùng phát lan nhanh, bao trùm toàn bộ khu chợ và thiêu rụi gần 400 kiosk của người dân.
Nhận được thông tin, cảnh sát phòng cháy đã nhanh chóng huy động hơn 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Cơ quan chức năng cũng phải huy động xe chữa cháy của nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn đến hỗ trợ.
Tuy nhiên, do các kiosk chứa hàng hóa vật liệu dễ cháy, ngọn lửa lan nhanh và cháy dữ dội.
Nên việc khống chế đám cháy rất khó khăn. Hiện chưa có thống kê thiệt hại về người và tài sản.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.